Vào ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một bộ hài cốt trong bể chứa nước thải tại thôn 5 xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Qua xác minh làm rõ bộ hài cốt trên của một người phụ nữ địa phương mất tích từ ngày 9 tháng 12 năm 2010.
Qua giả soát sàng lọc các đối tượng nghi vấn, đối tượng Bùi Trọng Thành khai nhận là người đã thực hiện hành vi cướp tài sản của người phụ nữ trên và gây ra cái chết cho nạn nhân.
Sau đó giấu xác nạn nhân vào bể chứa nước thải phía sau nhà. Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tạm giữ hình sự Bùi Trọng Thành để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi bị lừa tiền, rất nhiều nạn nhân đã tìm đến các chuyên gia với mong muốn là lấy lại số tiền đã mất.
Xong, một lần nữa họ lại rơi vào bẫy lừa.
Bộ Công an vừa đưa ra cảnh báo với dịch vụ lấy lại tiền bị lừa đảo qua mạng của các luật sư dở.
Chiêu thức của các đối tượng thường giới thiệu là luật sư làm tại các văn phòng luật sư nhưng không có thật.
Đồng thời các đối tượng yêu cầu người dân phải chuyển phí dịch vụ trước.
Tuy nhiên, sau khi nạn nhân chuyển tiền, các đối tượng liên tiếp đưa ra các lý do khác nhau để yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển tiền và đã có nạn nhân bị lừa đảo.
Bộ Công an khuyến cáo người dân, nhất là người dân đã là nạn nhân của các đối tượng lừa đảo cần chú ý.
Thường xuyên đọc và nắm bắt các thông tin trên các trang mạng chính thống của các cơ quan bảo vệ pháp luật và báo đài.
Để kịp thời nhận biết các thủ đoạn phạm tội của các đối tượng.
Đề cao cảnh giác, cần kiểm tra xác minh kỹ các thông tin trên các trang mạng xã hội và không chuyển tiền cho bất cứ ai.
Vì bất cứ lý do gì nếu chưa xác nhận chính xác người nhận tiền là ai, ở đâu.
Nếu đã bị lừa thì lập tức báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Tuyệt đối không nghe theo hướng dẫn của bất cứ đối tượng nào mạo danh có thể lấy lại tiền giúp nạn nhân mà phải chuyển phí trước.
một đường dây mua bán
Mua bán vận chuyển pháo nổ từ Trung Quốc qua địa bàn Lạng Sơn để vận chuyển về các tỉnh phía sau tiêu thụ.
Với số lượng lớn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn đấu tranh triệt phá và thu giữ gần 1,2 tấn pháo các loại.
Vào khoảng 18 h ngày 22 tháng 12 tại xã Quan Sơn, huyện Chi Lăng, Công an thành phố chủ trì phối hợp với Công an huyện Chi Lăng đã tiến hành bắt giữ Vi Thị Huệ.
Thu giữ trên xe ô tô của đối tượng và trong kho 72 bao tải dứa được bọc kín bằng túi ni lông, bên trong có chứa 767 dàn pháo hoa nổ.
Loại 36 quả một giàn, tổng trọng lượng là 1.101 kg, loại pháo do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan công an, Vi Thị Huệ khai nhận vào khoảng đầu năm 2023, đối tượng đã mua số pháo trên với nhiều người vào nhiều lần khác nhau.
Tại khu vực đường biên gần cửa khẩu Na Hình, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn bằng xe khách hoặc xe cá nhân.
Sau đó đem về cất giấu tại kho và dùng các bao phân đạm để che giấu, sau đó đem đi tiêu thụ khi khách có yêu cầu.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Với tinh thần quyết tâm cao, các lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tập trung tối đa lực lượng, phương tiện kỹ thuật.
Tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp công tác, bước đầu đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nổi bật về đấu tranh tội phạm hình sự, án kinh tế ma túy và môi trường.
Phát huy vai trò lực lượng mũi nhọn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngay trong những ngày đầu ra quân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã triệt phá đường dây sản xuất.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng giấy tờ tài liệu giả của cơ quan tổ chức trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Và nhiều tỉnh thành trên cả nước với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Bắt 15 đối tượng, thu giữ 15 máy tính, máy in, máy scan, máy CNC để phục vụ.
Làm các giấy tờ bằng cấp giả và nhiều giấy tờ bằng cấp phôi giả với số tiền thu lời bất chính trên 40 tỷ đồng.
Lực lượng cảnh sát hình sự trong toàn tỉnh cũng đã thường trực và chỉ đạo phối hợp với công an các huyện.
Thành phố, thị xã và các phòng nghiệp vụ của thuộc công an tỉnh để áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tấn công mạnh mẽ các loại đối tượng về hoạt động hình sự trên địa bàn.
Cũng trong những ngày đầu ra quân, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu, môi trường Công an Hà Nam.
Phối hợp bắt giữ hơn 1 tấn thực phẩm gồm nội tạng lợn, bì, mỡ động vật.
Có hiện tượng biến sắc, bốc mùi không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có biện pháp bảo quản.
Được chất đống trên sàn nhà trong các thùng xốp.
Do Nguyễn Văn Tình sinh năm 1962 tại phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên làm chủ.
Thu gom trôi nổi tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh về sơ chế, chế biến để bán ra thị trường.
Đơn vị đã tổ chức xây dựng kế hoạch và triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Để cán bộ chiến sĩ và các đội tổ chức triển khai thực hiện đảm bảo kết quả cao nhất trong 7 ngày ra quân.
Tấn công trấn áp tội phạm thì đơn vị cũng đã đạt được một số kết quả.
Với tinh thần quyết tâm tấn công trấn áp tội phạm, sau 5 ngày ra quân.
Các lực lượng công an Hà Nam đã điều tra triệt phá 8 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt xử lý 65 vụ về kinh tế, môi trường, 31 vụ mua bán, vận chuyển, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và 5 vụ tàng trữ vận chuyển pháo trái phép, thu giữ gần 50 kg pháo.
Đội cảnh sát hình sự công an Kim Bảng đã xây dựng kế hoạch riêng và giao nhiệm vụ cụ thể.
Chi tiết cho cán bộ chiến sĩ trong đội.
Trong một tuần đầu tiên mà ra quân tấn công trấn áp tội phạm thì chúng tôi đã đạt được một số kết quả.
Nổi bật trong đó là chúng tôi đã điều tra khám phá, triệt phá một ổ nhóm làm giấy tờ giả gồm có 3 đối tượng.
Ngoài ra chúng tôi cũng đã triệt phá một ổ nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay với lãi suất cao.
Những kết quả thành tích nổi bật bước đầu của đợt gia quân tấn công trấn áp tội phạm là động lực, tiền đề.
Để cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam tiếp tục ra sức phấn đấu lập nhiều thành tích.
Quyết tâm góp phần cùng lực lượng công an cả nước đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.

Vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Nguyên Thành, trú tại huyện Thoại Sơn 17 năm tù.
Về tội giết người và buộc gia đình của bị cáo Thành có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền là 230 triệu đồng.
Đồng thời tuyên phạt 12 bị cáo với mức án từ 18 tháng tù đến 3 năm tù cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Trong đó hai bị cáo được hưởng án treo và trả tự do tại tòa.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2022, Nguyễn Nguyên Thành và Ngô Kiều My.
Xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook.
Đêm ngày 16 tháng 1 năm 2023, khi phát hiện nhóm của My tụ tập, Thành đã rủ cả nhóm quay về chuẩn bị dao tự chế, vỏ chai bia.
Đến khoảng giờ 15 phút ngày 17 tháng 1, nhận nhầm một nhóm người là nhóm của My.
Nên nhóm của Thành đã cầm hung khí đuổi theo chém nhóm người này khiến một người tử vong.
Sau đó, lần lượt 13 bị cáo bị khởi tố để điều tra.
Với hành vi lừa đảo bán đất ảo, Lê Duy Vinh, 60 tuổi, chú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng đầu năm 2022, biết nạn nhân đang có nhu cầu mua đất nên Vinh đã nói dối.
Mình có người bạn cần bán khu đất vườn 10.000 m hai trị giá 1,5 tỷ đồng.
Nếu Vinh mua thì giá là 850 triệu đồng.
Vì tin lời, nạn nhân đã chuyển cho Vinh 950 triệu đồng để nhờ mua đất.
Vào đầu tháng 1 năm 2023, Vinh đã gửi phiếu xác nhận kết quả đo đạc thửa đất cho nạn nhân xem.
Và biết được phiếu này là giả, nghi ngờ bị lừa nên nạn nhân đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Vào chiều ngày 22 tháng 12, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Tiến hành kiểm tra hành chính cửa hàng sửa xe của anh Nguyễn Đăng Khoa.
Ở đường Nguyễn Ái Quốc, phường Khóa An, thành phố Biên Hòa.
Qua đó đã phát hiện nhiều xe mô tô có dấu hiệu độ chế.
Và đây là cơ sở sửa chữa xe mô tô có biểu hiện độ chế lớn nhất tại thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có tổng cộng 14 xe mô tô.
Trong đó có một số xe đã tháo rã đang sửa chữa có dấu hiệu độ chế.
Ngoài ra, chủ cửa hàng sửa xe này còn trang bị một phòng cách âm rộng khoảng 10 m hai.
Để phục vụ việc kiểm tra tốc độ của phương tiện.
Sau khi lập biên bản ghi nhận sự việc, tổ công tác của công an tỉnh đã bàn giao toàn bộ phương tiện nói trên.
Cho công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.